hôm qua ngoại trưởng mỹ mike pompeo khẳng định washington sẵn sàng đàm phán với iran một cách vô điều kiện
đây được coi là tiến hiệu lạc quan cho những căng thẳng leo thang tại vùng vịnh

của người dân nơi đây nhé. Thưa các bạn, thật là bất ngờ rằng chỉ với một loại bí đao khổng lồ chúng ta có thể chế biến được rất nhiều loại đồ ăn, nước uống và tất cả đều có những hương vị rất đặc sắc. Hy vọng rằng sau này nếu có dịp thì các bạn có thể tới Bình Định, tới huyện Phú Mỹ và thưởng thức món bí đao khổng lồ này. Trong phần tin quốc tế, Mỹ sẵn sàng đàm phán không cần điều kiện với Iran. Israel không kích các mục tiêu quân sự của Syria. Hôm qua, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định Washington sẵn sàng đàm phán với Iran một cách vô điều kiện. Đây được coi là tín hiệu lạc quan cho những căng thẳng leo thang tại vùng Vịnh. Phát biểu trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Thụy Sĩ Ignazio Cassis, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định Washington đã chuẩn bị để đối thoại với Tehran một cách vô điều kiện.
Nhưng Mỹ sẽ tiếp tục gây sức ép để kiềm chế hành động của Iran.
Bình luận trên của ông Pompeo đánh dấu lần đầu tiên.
Kể từ khi đơn phương rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran hồi tháng 5 năm ngoái.
Chính quyền Mỹ nhấn mạnh rõ ràng quan điểm sẵn sàng đàm phán với Tehran mà không có điều kiện ràng buộc.
Kể từ đó tới nay, quan hệ giữa Mỹ và Iran vẫn chìm trong căng thẳng và ngày càng leo thang.
Đặc biệt sau khi Mỹ tái áp đặt các biện pháp trừng phạt và không ngừng gia tăng áp lực với Iran.
Hôm 1 tháng 6, Ngoại trưởng Iran Hassan Rouhani nhấn mạnh Tehran chỉ đối thoại khi Mỹ tỏ rõ sự tôn trọng.
Anh nên cân nhắc từ bỏ đàm phán Brexit và ra khỏi Liên minh châu Âu EU không thỏa thuận.
Nếu không thể đạt được một thỏa thuận Brexit như mong muốn.
Đây là phát biểu của Tổng thống Mỹ Donald Trump ngay trước thềm chuyến thăm chính thức tới Anh.
Tổng thống Trump cho rằng Anh nên chọn một con đường Brexit không thỏa thuận.
Và từ chối trả khoản tiền 50 tỷ đô la cho EU.
Theo ông, đây là một số tiền quá lớn và nếu ông là lãnh đạo của nước Anh.
Thì ông sẽ không bao giờ trả số tiền này.
Tổng thống Trump đưa ra tuyên bố trên một ngày trước khi bắt đầu chuyến thăm chính thức Anh.
Từ ngày ba đến ngày 5 tháng 6.
Chính phủ Anh kỳ vọng chuyến thăm sẽ giúp thúc đẩy một thỏa thuận thương mại song phương.
Để giúp London khắc phục phần nào những thiệt hại kinh tế sau khi rời khỏi EU.
Tuy nhiên, một bộ phận các nghị sĩ lo ngại rằng chính sách nước Mỹ trước tiên của Tổng thống Trump.
Sẽ đẩy Anh vào một thỏa thuận thiếu cân bằng và bất lợi.
Xin chuyển sang thông tin ở khu vực khác.
Căng thẳng quân sự giữa Israel và Syri đang có nguy cơ leo thang nghiêm trọng.
Hôm qua, quân đội Israel đã tấn công một số mục tiêu quân sự của Syri nhằm đáp trả.
Việc khu vực phía bắc cao nguyên Golan đã phải hứng chịu hai quả rocket được phóng.
Từ hướng lãnh thổ Syri sang.
Các cuộc tấn công trả đũa của quân đội Israel đã làm ít nhất 3 người Syri thiệt mạng và 7 người bị thương.
Theo lực lượng phòng vệ Israel, các chiến đấu cơ của nước này đã tấn công hai khẩu đội pháo.
Một số vị trí tình báo và phòng không của Syri.
Ở khu vực ngoại ô thủ đô Damas. Hãng thông tấn nhà nước của Syri còn cáo buộc các lực lượng Israel.
Bắn cả tên lửa vào tỉnh Quneitra ở miền nam Syri.
Các cuộc tấn công này xảy ra một ngày sau khi Israel cáo buộc Syri đã nã hai quả tên lửa.
Sang khu vực núi Hermon thuộc cao nguyên Golan.
Đích thân Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã ra lệnh tiến hành các vụ tấn công trên.
Và đây chỉ là hai trong số hàng trăm cuộc không kích đã được Israel tiến hành trong nhiều năm qua.
Nhằm vào các mục tiêu của Iran và phong trào Hezbollah tại Syri.
Italia cam kết sẽ tôn trọng các nguyên tắc tài chính của Liên minh châu Âu EU.
Trong dự thảo ngân sách sắp tới, bất chấp tình hình tài chính công đang xấu đi.
Và chính sách giảm mạnh thuế vừa mới được chính phủ nước này thông qua.
Thông báo được đưa ra sau khi Ủy ban châu Âu EC đã chất vấn Italia.
Về nguyên nhân khiến khoản nợ nước này tăng mạnh trong năm 2018.
Trong thông báo, Bộ Kinh tế Italia cho rằng nguyên nhân của tình hình tài chính công suy thoái.
Là do kinh tế gặp khó khăn.
Và tái khẳng định rằng dự thảo ngân sách tài khóa 2020 sẽ tuân thủ gói tăng trưởng và ổn định của EU.
Theo quy định của EU, Italia cần phải giảm thâm hụt thương mại ở mức 0,6% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Cho đến khi thương mại cân bằng trở lại.
Tuy nhiên, con số này lại không ngừng tăng kể từ năm 2015.
Tháng trước, chính phủ Italia đã thông qua kế hoạch thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Vốn đang bị tụt hậu so với nhiều nền kinh tế lớn thuộc khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone trong 2 thập kỷ qua.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.